Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng tổ chức giao ban khối đảng đoàn thể với sự tham dự của lãnh đạo các đảng bộ, các đoàn thể chính trị trực thuộc Thành ủy.
Theo báo cáo của Thành ủy Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng nổi lên nhiều vấn đề được dư luận quan tâm, chú ý.
Trong đó có tình hình sai phạm trong quản lý đất đai, xây dựng không phép tại các khu vực quy hoạch trên địa bàn quận Liên Chiểu, quận Hòa Vang.
Công tác đền bù giải tỏa một số dự án chậm tiến độ, vấn đề thanh tra các dự án đất công sản và vụ án Phan Văn Anh Vũ.
Qua cuộc họp, Thành ủy Đà Nẵng đã yêu cầu các đảng bộ, tổ chức đoàn thể trực thuộc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của nhà nước, quy định của thành phố.
Các tổ chức đảng và đoàn thể cần sâu sát hơn với thực tế, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Kịp thời báo cáo những vướng mắc, những diễn biến phức tạp trong xã hội để có hướng giải quyết phù hợp.